Cục Cảnh sát Giao thông cho biết bắt đầu từ ngày 12 tháng 3 tới đây, Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Hải Phòng và Bình Thuận là 5 tỉnh sẽ được thí điểm về việc nộp phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông qua Cổng Dịch vụ Công Quốc gia.
Theo đó, người dân có thể sử dụng các dịch vụ để tiến hành nộp tiền phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ.
Thay vì việc phải trực tiếp đến các kho bạc, ngân hàng nộp tiền xử phạt vi phạm hành chính.
Đồng thời có thể đăng ký địa chỉ để nhận lại các giấy tờ bị cơ quan công an tạm giữ sau khi đã thực hiện hoàn thành xong quyết định xử phạt.
Cũng từ ngày 12 tháng 3, Bộ Công an sẽ tiến hành triển khai cung cấp dịch vụ trực tuyến thu lệ phí trước bạ.
Đăng ký phương tiện giao thông đường bộ trên cổng dịch vụ công quốc gia tại tp hcm và Hà Nội.
Trên cơ sở các kết quả đạt được khi triển khai tại hai thành phố, Bộ Công an sẽ đánh giá rút kinh nghiệm để triển khai đến các tỉnh, thành phố còn lại.